Cao kỹ năng nghiệp vụ, trang bị công cụ phương tiện hỗ trợ cần thiết để hạn chế tối đa thương vong đối với lực lượng trực tiếp tham gia phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thường xuyên kiểm tra rà soát các cơ sở có nguy cơ cháy cao trên địa bàn, kịp thời phát hiện, chấn chỉnh, khắc phục các vi phạm, kiên quyết tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động đối với cơ sở không bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trường hợp vi phạm nghiêm trọng thì cần xem xét truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định của pháp luật.
Cũng trong ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm đối với 3 cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Theo đó, Bộ trưởng quyết định thăng cấp bậc hàm từ trung tá lên thượng tá đối với đồng chí Đặng Anh Quân, đội trưởng.
Thăng cấp bậc hàm từ trung úy lên thượng úy đối với đồng chí Đỗ Đức Việt, cán bộ, và thăng cấp bậc hàm từ binh nhì lên hạ sĩ đối với đồng chí Nguyễn Đình Phúc, chiến sĩ nghĩa vụ.
Cùng ngày, thì Ban chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã truy tặng huy hiệu tuổi trẻ dũng cảm cho Thượng úy Đỗ Đức Việt, chi đoàn đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội.

thưa quý vị ba chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hạn đối với gia đình của họ
thưa quý vị ba chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã vĩnh viễn ra đi để lại nỗi đau xót và tiếc cương vô hạn đối với gia đình của họ
thưa quý vị ba chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã vĩnh viễn ra đi để lại nỗi đau xót và tiếc cương vô hạn đối với gia đình của họ
đánh giá trong từng môn học, số bài kiểm tra, cách thức tổ chức, các hình thức kiểm tra đánh giá.
Sáng ngày 2 tháng 8, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ truy tặng danh hiệu Bà mẹ Việt Nam anh hùng cho năm bà mẹ.
Và danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho một liệt sĩ.
Tham dự buổi lễ có Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên.
Tại buổi lễ truy tặng, ban tổ chức đã trao tặng danh hiệu vinh dự nhà nước Bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Cho đại diện gia đình năm mẹ Đặng Thị Lụa, Phan Thị Huệ, Phạm Thị Thạch, Nguyễn Thị Hương và Nguyễn Minh Mượn.
Ban tổ chức đã trao danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho đại diện gia đình liệt sĩ Phan Văn Hân.
Nguyên thường vụ Khu ủy Sài Gòn Gia Định, nguyên bí thư phân khu 2 Sài Gòn Gia Định.
Đã có thành tích đặc biệt xuất sắc trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Phát biểu tại buổi lễ truy tặng, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp Hcm khẳng định.
Việc truy tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng và anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân hôm nay.
Thể hiện một sự trân quý, sự ghi nhận của Tổ quốc và nhân dân đối với công lao trời biển.
Sự hy sinh to lớn của mẹ Việt Nam anh hùng, các anh hùng liệt sĩ.
Bí thư Thành ủy Tp hcm cho biết, thời gian qua, cùng với các chính sách chăm lo thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ.
Những người có công với cách mạng, có công với nước, Thành phố Hồ Chí Minh đã làm mọi việc tốt nhất có thể.
Để đảm bảo chính sách và chăm lo phụng dưỡng các mẹ như người mẹ kính yêu của mình.
Đặc biệt là 108 trên 5.470 bà mẹ Việt Nam anh hùng còn sống ở thành phố.